Hòa chung trong không khí của ngày Tết độc lập, ngày 1 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh đã đưa nhiều ngôi trường mới vào sử dụng.
Và tổ chức lễ khai giảng năm học 2017-2018. Đây là niềm vinh dự và niềm vui lớn của thầy và trò trước thềm năm học mới.
Sáng nay tại trường Trung học cơ sở Trần Huy Liệu, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, hơn 900 học sinh và 60 cán bộ giáo viên.
Đã hân hoan chào đón năm học mới và lễ khánh thành ngôi trường mới khang trang với nguồn kinh phí đầu tư hơn 80 tỷ đồng.
Đây là thể hiện sự quan tâm của Đảng bộ, chính quyền thành phố đối với sự nghiệp trồng người. Sau một năm xây dựng và thi công thì trường cơ sở Trần Huy Liệu đã hoàn thành với tổng kinh phí là 82,7 tỷ và diện tích là hơn 7.000 mét vuông, thì trong đó gồm các khối phòng học, tổng số khối phòng học là 40 phòng. Ngoài ra các phòng chức năng gồm lý, hóa, sinh, âm nhạc, thể dục, có khu vực nhà ăn bán trú và nhà thi đấu thể dục thể thao.
Với sự quan tâm của các cấp lãnh đạo thành phố và cũng như là lãnh đạo của quận.
Thì thầy trò trường trung học cơ sở Trần Quang Liệu rất hân hoan phấn khởi được có ngôi trường mới, cơ sở vật chất khang trang.
Hiện đại, phục vụ đáp ứng cho công việc dạy và học của thầy và trò.
Công trình bảo đảm cho nhà trường tổ chức dạy học hai buổi một ngày nhằm thực hiện mục tiêu giáo dục toàn diện.
Góp phần nâng cao chất lượng giáo dục, đáp ứng nhu cầu của gia đình và xã hội.
Trong việc quản lý và giáo dục học sinh.
Tình trạng dạy thêm, học thêm không đúng quy định ở các trường hiện nay.
Con rất là vui sướng, hạnh phúc và con rất là cảm ơn các cấp lãnh đạo.
Đã giúp đỡ, hỗ trợ tụi con vào được một ngôi trường khang trang, cơ sở vật chất đầy đủ như vậy.
Để hỗ trợ cho tụi con học tập.
Để đáp ứng nhu cầu học tập cho học sinh trong năm học mới.
Thành phố đã xây dựng hơn 1.470 phòng học vào sử dụng ở tất cả cấp học.
Trong đó hơn 970 phòng xây.

Được cải tạo, thay thế trên nền trường lớp cũ với số tiền hơn 4.000 tỷ đồng.
Đồng thời tiến hành tuyển dụng bổ sung gần 5 giáo viên mới ở tất cả các cấp học.
Để phục vụ cho nhiệm vụ giảng dạy trong năm học mới.